Thưa quý vị và các bạn, Tết Nguyên đán năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Để đảm bảo công tác phòng dịch cũng như đảm bảo an ninh trật tự địa bàn biên giới.
Hai mùa xuân vừa qua, lực lượng biên phòng Cao Bằng vẫn tổ chức các chốt kiểm soát dọc tuyến biên giới.
Với quyết tâm và nỗ lực vừa bảo vệ chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Vừa thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19, giữ vững một dải biên cương an toàn.
Tại tổ chốt 950 thuộc đồn biên phòng Tà Lùng, quân số tại chốt vẫn trực 100%.
Bất chấp những khó khăn do thời tiết khắc nghiệt, cán bộ chiến sĩ đơn vị đã và đang ngày đêm căng mình trên tuyến biên giới.
Làm nhiệm vụ tuần tra, canh gác. Đặc biệt trong những ngày trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Công tác này càng được tăng cường nhiều hơn để vừa đảm bảo giữ vững biên cương, giữ gìn an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch COVID-19, góp phần cho người dân có cái Tết an toàn, đầm ấm. Địa bàn đơn vị quản lý thì hiện nay là đang bố trí 10.